Ngày 29 tháng 11, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tổ chức hội thảo quốc tế quản lý rủi ro thiên tai liên quan đến nước khu vực miền Trung.
Dự hội thảo có đại diện của 14 tỉnh thành phố khu vực miền Trung Tây Nguyên và một số tổ chức phi chính phủ.
Tại hội thảo, chính quyền và người dân các địa phương miền Trung Việt Nam, trong đó có tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong công tác ứng phó lũ lớn năm 1999, đã có nhiều chia sẻ về kinh nghiệm ứng phó khi có thiên tai.
Trong đó đề cao các biện pháp tại chỗ, tinh thần tương ái, sẻ chia của cộng đồng, đặc biệt là công tác tái thiết sau thiên tai.
Chính vì vậy, để chủ động ứng phó với các kịch bản bất lợi nhất của thiên tai, biến đổi khí hậu.
Việc trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm từ những bài học trong quá khứ và hiện tại về công tác ứng phó với thiên tai của Việt Nam.
Cũng như các nước trong khu vực là việc làm rất quan trọng để đề ra các giải pháp phù hợp với tình hình mới.